Để bảo đảm cân đối cung cầu các mặt hàng thiết yếu, bình ổn thị trường hàng hóa dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sở Công Thương các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt là thành phố Cần Thơ đã triển khai kế hoạch.
Chuẩn bị nguồn dự trữ hàng hóa gắn với công tác bình ổn thị trường Tết.
Thực hiện chương trình bình ổn thị trường dịp Tết Nguyên đán năm 2020 theo chỉ đạo của thành phố.
Với 9 nhóm mặt hàng tham gia bình ổn, đến nay đã có 11 đơn vị đăng ký tham gia với 41 điểm bán lẻ bình ổn.
Tổng giá trị hàng hóa tham gia bình ổn đạt gần 320 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 440 tấn thịt lợn được các đơn vị đăng ký dự trữ với tổng trị giá hơn 35 tỷ đồng, tăng 57% so với kế hoạch.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng mức dự trữ hàng hóa dịp Tết đạt gần 4.300 tỷ đồng.
Trong đó tập trung vào một số mặt hàng thiết yếu như gạo, thịt lợn, thịt bò, thịt da cầm, thủy hải sản các loại, bánh mứt kẹo, bia và nước ngọt.